Lần đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam, Đại nhạc hội ASEAN Nhật Bản năm 2019 với chủ đề.
Ước nguyện hòa bình, quy tụ các ngôi sao hàng đầu đến từ ASEAN và Nhật Bản.
Thông qua âm nhạc và hình ảnh, các nghệ sĩ sẽ lan tỏa rộng rãi thông điệp hòa bình.
Cùng nhau đóng góp cho sự phát triển của khu vực.
Đại nhạc hội ASEAN Nhật Bản 2019, ASEAN Japan Music Festival 2019.
Là một trong những sáng kiến của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe về ngày ASEAN Nhật Bản.
ASEAN Japan Day đã được thống nhất với nguyên thủ các nước ASEAN.
Tại hội nghị cấp cao Nhật Bản ASEAN năm 2000.
Với chủ đề Ước nguyện hòa bình, chương trình mong muốn những bài hát pop trẻ trung sôi động.
Sẽ chạm tới trái tim của khán giả, đặc biệt là lớp thanh niên trẻ đầy nhiệt huyết của các nước.
Để qua đó kết nối trái tim, tăng cường sự hiểu biết và cùng chung tay vun đắp một nền hòa bình khu vực.
Chương trình sẽ diễn ra vào ngày 28 tháng 7 tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia.